Thông tin mới nhất liên quan đến vụ bé trai 10 tuổi rơi vào trụ bê tông sâu 35 m tại tỉnh Đồng Tháp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện chỉ đạo các cơ quan liên quan tập trung cứu nạn, khắc phục hậu quả sự cố tai nạn.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp chỉ đạo các cơ quan chức năng chủ trì.
Tiếp tục phối hợp với Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải.
Huy động mọi lực lượng phương tiện cần thiết để tập trung triển khai công tác cứu nạn kịp thời, bảo đảm yêu cầu nhanh nhất.
Hiệu quả nhất, kịp thời thăm hỏi động viên gia đình người bị nạn.
Vào chiều nay, lực lượng cứu hộ quân khu 9 đã có mặt tại hiện trường, sẵn sàng mét xuống nên có thể đã xảy ra đa chấn thương.
Địa phương đã tính tới phương án xử lý cấp cứu tại hiện trường.
Theo báo cáo của Bộ Công an, trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch, toàn quốc đã xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông.
Làm 50 người tử vong, 51 người bị thương. So với cùng kỳ năm trước, tăng 19 vụ, 12 người tử vong và tăng 16 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra xử lý trên 21.800 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền hơn 37,5 tỷ đồng, tạm giữ 6.540 phương tiện vi phạm, tước hơn 3.600 giấy phép lái xe các loại.
Trong ngày hôm nay, ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, lưu lượng phương tiện giao thông tăng cao do người dân quay trở lại các thành phố lớn.
Đến các điểm du lịch, các phương tiện di chuyển chậm, nhiều đoạn đường xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ, tuy nhiên không xảy ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ lúc tắm nước ngọt, hai nhóm du khách phát sinh mâu thuẫn đánh nhau, hậu quả là một người tử vong, một người bị thương nặng.
Sau đối tượng có liên quan đã bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ.
Cụ thể vào sáng ngày hôm qua, nạn nhân cùng nhóm của nạn nhân xảy ra mâu thuẫn xô xát với nhóm của Võ Minh Kha trú tại tỉnh Bình Dương.
Hậu quả nhóm của nạn nhân có một người Anh Tuấn có dấu hiệu đồng phạm về tội giết người, bốn đối tượng khác có dấu hiệu của tội gây rối trật tự công cộng.
Một nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt quả tang.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ sáng nay, lực lượng là Nguyễn Minh Hiếu, Huỳnh Hoàng Vũ và Lê Văn Thành điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người và phương tiện của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 3 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng với tổng trọng lượng 125 gram nghi là ma túy và một số tang vật khác.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ thành phố Hồ Chí Minh đem về Bạc Liêu tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đang tạm giữ đối tượng Trần Ngọc Cường, trú tại huyện Châu Thành để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tối ngày 30 tháng 12 vừa qua, chị Lê Thị Tuyết Mai trú tại huyện Châu Thành trên đường điều khiển xe mô tô về nhà, khi đến khu vực ấp Cần Thới, xã Cần Đăng thì bất ngờ bị Cường điều khiển xe máy chạy từ phía sau lên, áp sát, giật sợi dây chuyền vàng trọng lượng hơn 10 chỉ trên cổ.
Cú giật mạnh đã khiến cả hai người ngã xuống đường. Bị chị Mai nắm áo kéo lại và chi hô, Cường đã dùng tay đánh chị Mai nhiều lần rồi ném bỏ lại sợi dây chuyền để thoát thân.
Khoảng 20 phút sau, Cường bị người dân phát hiện, khống chế và bàn giao cho lực lượng công an xã Cần Đăng.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Cần Thơ tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai nhiệm vụ công tác công an năm 2023. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2022, Công an thành phố Cần Thơ đã bám sát chỉ đạo của Bộ Công an, lãnh đạo thành phố Cần Thơ, chủ động nắm chắc tình hình.
Tích cực tham mưu cấp ủy chính quyền các chủ trương, giải pháp công tác đảm bảo tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phục vụ phục hồi phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được triển khai đồng bộ, quyết liệt, điều tra khám phá án cao, vượt chỉ tiêu bộ giao, điều tra khám phá 556 vụ, bắt xử lý 816 đối tượng, đạt tỷ lệ 89,8%, tội phạm giảm 5,1% so với cùng kỳ năm 2021.
Tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng đã tặng cờ thi đua cho 4 tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang biểu dương những kết quả, thành tích mà cán bộ chiến sĩ công an thành phố đã đạt được trong năm 2022.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an thành phố khẩn trương cụ thể hóa kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 thành nghị quyết, chương trình hành động trong năm 2023.
Thực hiện đảm bảo hiệu quả tiến độ đề ra, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị để đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, xây dựng lực lượng công an thành phố thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị và các bạn, chính sách nhất quán của Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền con người, quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân, được quy định rõ trong Hiến pháp năm 2013, hệ thống pháp luật của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng trên thực tế.
Điều này được chính những chức sắc tôn giáo nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam đánh giá cao. Để đảm bảo được điều này, các lực lượng chức năng đã phải cố gắng như thế nào?
Đây sẽ là nội dung chính mà chúng tôi đề cập trong chuyên mục Nhận diện và đấu tranh tuần này với sự trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, trong ngày đầu năm mới 2023, những người thực hiện chương trình Nhận diện và đấu tranh không muốn nhắc lại quá nhiều về nhận định thiếu khách quan mà Mỹ đã đưa ra trong năm 2022 khi cho rằng Việt Nam cần theo dõi tự do tôn giáo.
Bởi nếu một ai đó còn có góc nhìn thiếu thiện chí về tự do tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam, thì hãy đến đất nước Việt Nam để cùng cảm nhận.
Rồi hãy đưa ra những nhận xét đánh giá về đất nước và con người tại Việt Nam.
Và những hình ảnh của lực lượng công an đã nỗ lực bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội trong dịp lễ Giáng sinh, một trong những ngày lễ lớn của người dân theo đạo Thiên Chúa, được tổ chức mới đây, sẽ mở đầu cho minh chứng quyền con người và tự do tín ngưỡng, tôn giáo và sự bình đẳng của mọi người dân Việt Nam.
Trong đêm Giáng sinh vừa qua, trên các tuyến đường dẫn đến các nhà thờ của mọi miền Tổ quốc, dòng người đổ về mỗi lúc một đông đúc.
Lễ Giáng sinh năm nay diễn ra trong thời tiết thuận lợi nên người dân ra đường đến các khu vực nhà thờ hay trung tâm thương mại để vui chơi đông hơn mọi năm.
Căn cứ vào kế hoạch thì công an chỉ huy công an phường đã tham mưu cho Ủy ban phường và lực lượng công an phường xây dựng kế hoạch và triển khai đến tất cả các lực lượng.

Các cái ý kiến chỉ đạo và kế hoạch công tác của lãnh đạo công an thành phố thì chúng tôi đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường thực hiện chỉ đạo tất cả các lực lượng của địa phương và các ban ngành đoàn thể cùng phối hợp.
trong đêm giáng sinh năm nay diễn ra trong thời tiết thuận lợi nên người dân ra đường đến tất cả các lực lượng

Tháng 12 tại xóm Ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới tử vong tại chỗ với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ đồng hồ tích cực điều tra.
Lực lượng công an xác định được nghi phạm là Vũ Đăng Mạnh.
Cùng chú tại xóm Ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận phát hiện bạn gái cũ.
Và con trai của ông Giới chuẩn bị kết hôn nên đã sát hại hai vợ chồng ông Giới.
Cho đến chiều nay, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Xảy ra tại cơ sở Mây Che Đan trên địa bàn phường 5.
Vào khoảng gần 11 giờ trưa nay, người dân phát hiện khói lửa bùng phát.
Tại khu vực tầng trệt căn nhà 4 tầng kinh doanh mây che đan.
Nằm trong hẻm 145 đường Trần Bá Giao, phường 5, quận Gò Vấp, tp hcm.
Nên đã nhanh chóng hô hoán cùng nhau.
Dập lửa nhưng bất thành.
Thời điểm xảy ra cháy có hai người mắc kẹt trong căn nhà kêu cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp và Bình Thạnh.
Đã nhanh chóng đến hiện trường phối hợp dập lửa, ngăn không cho cháy lan.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
cứu được hai người mắc kẹt trong căn nhà ra ngoài an toàn